Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Phan Đình Sang, sinh năm 1963.
Trú tại xã Hưng Long, huyện Hương Khê về tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2016 đến năm 2023, Phan Đình Sang đã tạo lập, quản lý sử dụng 5 tài khoản mạng xã hội Facebook.
Để tham gia các hội nhóm phản động chống đối trên không gian mạng.
Trong thời gian sinh sống lao động tại Lào, do có tư tưởng bất mãn với chế độ, đối tượng đã đăng tải.
Tán phát và chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video có nội dung tuyên truyền xuyên tạc lịch sử.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Đối tượng Phan Đình Sang có quan hệ với số phản động chống đối trong và ngoài nước.
Trong đó có Đường Văn Thái sinh năm 1982 ở Đông Anh, Hà Nội đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ vào ngày 14 tháng 4 năm 2023.
Khi xâm nhập trái phép qua địa bàn biên giới xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.